Ngày 8 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Lam.
Chủ tịch UBND huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Đồng thời cùng ngày, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Xuân Tứ, Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân huyện Đức Cơ và ông Nguyễn Đông Dương, chuyên viên phòng tài chính kế hoạch của huyện này.
Sau khi tống đạt quyết định, cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét tại nơi làm việc của các cán bộ, lãnh đạo này để thu thập tài liệu, chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra.
Theo kết quả điều tra, bước đầu xác định từ thời điểm năm 2012, ông Nguyễn Hồng Lam giữ chức vụ trưởng phòng tài chính, kế hoạch huyện.
Ông Nguyễn Xuân Tứ, Phó trưởng phòng cùng ông Nguyễn Đông Dương, thủ quỹ phòng Tài chính, Kế hoạch đã lập chứng từ khống, giả mạo giấy tờ để chiếm đoạt số tiền 524 triệu đồng từ việc giải phóng mặt bằng.
Cải tạo, mở rộng nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ.